Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự lễ khởi công nhà máy Thaco Mazda tại khu phức hợp Chu Lai Trường Hải, tỉnh Quảng Nam.
Đây là nhà máy sản xuất ô tô Thaco Mazda thứ hai của Trường Hải.
Tại đây, Thủ tướng chỉ đạo Thaco phải tiếp nhận ứng dụng công nghệ tiên tiến nhất của Mazda Nhật Bản để áp dụng sản xuất tại Việt Nam.
Trong bối cảnh hội nhập khu vực ASEAN vào năm 2018, theo lộ trình thực hiện chiến lược đã đề ra.
Thaco khởi công xây dựng nhà máy mới sản xuất lắp ráp xe mang thương hiệu Mazda có công suất 100.000 xe một năm.
Giai đoạn 1 50.000 xe một năm, với tổng vốn đầu tư là 12.000 tỷ đồng, tương đương 520 triệu đô la Mỹ.
Được xây dựng trên diện tích 35 ha, trong đó hơn 12 ha nhà xưởng sẽ hoàn thành và đưa vào hoạt động vào tháng 4 năm 2000.
Phát biểu tại lễ khởi công, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh chính sách mở cửa để Mazda hợp tác tại thị trường Việt Nam.
Là chính sách có ô tô rẻ và tốt, chất lượng tốt, phục vụ nhu cầu của nhân dân, đồng thời thúc đẩy ngành cơ khí, công thương, công nghiệp phụ trợ trong nước.
Và xây dựng thương hiệu ô tô quốc gia xuất khẩu sang các nước khu vực và quốc tế.
Thủ tướng đề nghị các bộ ban ngành tháo gỡ khó khăn, đề xuất biện pháp bảo vệ ô tô trong nước và phù hợp thông lệ quốc tế, hỗ trợ doanh nghiệp ô tô nội địa.
Thủ tướng yêu cầu Thaco phải tiếp nhận ứng dụng công nghệ tiên tiến nhất của Mazda Nhật Bản.
Để đưa vào sử dụng sơn gốc nước cũng như quy trình xử lý thu hồi và xử lý cặn thải, bảo đảm không ảnh hưởng đến môi trường.